Trước đó, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhiều đại biểu cho rằng nếu không quy định chặt chẽ về việc nổ súng thì vừa có thể bị lạm dụng, vừa gây khó cho người thực thi công vụ.
Cho ý kiến về quy định nổ súng, đa số đại biểu đồng tình với quy định như trong dự thảo luật.
Tuy nhiên, theo nhiều đại biểu, một số nội dung cần quy định rõ hơn bởi đây là một vấn đề nhạy cảm. Nghiên cứu điều 21 của dự luật này, tôi thấy có nhiều tiến bộ rõ ràng.
nhiều đại biểu cho rằng nếu không quy định chặt chẽ về việc nổ súng thì vừa có thể bị lạm dụng vừa gây khó cho người thực thi công vụ
Luật Cảnh vệ sắp thông qua quy định sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ cảnh vệ chỉ được nổ súng trong các trường hợp dưới đây.
A. Để cảnh báo đối tượng đang đột nhập vào khu vực mục tiêu cảnh vệ.
Vậy nổ súng ở đây là được hiểu là để cảnh báo chứ không phải bắn chí thiên như dự luật trên đã quy định.
Đối với các đối tượng đang sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, vũ lực, phương tiện tấn công hoặc chống trả.
Đe dọa tính mạng sức khỏe người thi hành công vụ hoặc người khác thì cần cho phép nổ súng ngay.
Chứ không cần phải là sau khi đã.
Cảnh báo như quy định tại điểm a khoản 3 điều 21.
Bởi đây là hành vi hết sức nguy hiểm và manh động.
Nếu không nổ súng kịp thời sẽ gây nguy hiểm cho người thi hành công vụ.
Trong khi đó, liên quan đến quy định không nổ súng khi biết rõ người đó là phụ nữ.
Người khuyết tật, trẻ em, người già, theo một số đại biểu, điều này cần quy định chặt chẽ hơn.
Điều này mâu thuẫn với quy định của pháp luật về bình đẳng giới.
Mọi công dân có quyền bình đẳng theo pháp luật.
Thảo luận về dự án luật này, một số đại biểu cũng đề nghị bổ sung thêm quy định trang bị vũ khí.
Cho cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bởi nếu cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao không được trang bị vũ khí.
Thì sẽ rất nguy hiểm trong trường hợp họ bị các đối tượng phạm tội chống trả quyết liệt.
Cũng trong chiều nay, các đại biểu đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật du lịch sửa đổi.